Cuộc khủng hoảng Nga-Ukraine đã bước sang tuần thứ ba.
Giao tranh vẫn diễn ra ác liệt trên thực địa, trong khi cuộc sống của người dân bị đẩy vào tình thế vô cùng khó khăn.
Trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai, tại cung điện Versailles của Pháp.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu EU sẽ tham dự một hội nghị thượng đỉnh.
Do Tổng thống Pháp Emmanuel Macron chủ trì bàn về khủng hoảng Ukraine.
Hội nghị của 27 nguyên thủ quốc gia và chính phủ các nước EU lần này.
Diễn ra trong bối cảnh xung đột bùng phát sang ngày thứ 15 ở Ukraine.
Với hơn 2 triệu người Ukraine đã sơ tán sang các nước châu Âu.
Các nhà lãnh đạo châu Âu dự kiến sẽ xem xét nghiêm túc lời đề nghị nhanh chóng gia nhập EU của Kiev.
Tuy nhiên, các nhà ngoại giao lưu ý chủ đề chính tại hội nghị thượng đỉnh lần này.
Là khẩn trương tìm ra các cách thức để củng cố sự tự cường của châu Âu.
Trong một thế giới ngày càng biến động hơn, đặc biệt là về năng lượng.
EU nhập khẩu khoảng 40% khí đốt tự nhiên và 1/4 lượng dầu từ Nga.
Theo dự thảo tuyên bố của cuộc họp, 27 nhà lãnh đạo sẽ thận trọng đồng ý.
Loại bỏ sự phụ thuộc của khối vào khí đốt, dầu và than của Nga.
Các nhà lãnh đạo EU cũng sẽ tìm cách thúc đẩy các biện pháp nhằm xây dựng chủ quyền của mình.
Trong các lĩnh vực rất nhạy cảm, bao gồm chất bán dẫn, sản xuất thực phẩm và đặc biệt là quốc phòng.
An ninh tập thể của EU chủ yếu do NATO với Mỹ dẫn đầu đảm nhận.
Nhưng Pháp, cường quốc quân sự lớn nhất của EU, muốn khối này đóng một vai trò lớn hơn.